Như truyền hình nhân dân đã thông tin liên quan đến vụ cháy rừng tại xã Diễn Lợi, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tính đến sáng nay 28 tháng 6, đám cháy rừng tại đây đã được khống chế.
Tuy nhiên vẫn hiện hữu nhiều nguy cơ cháy, đồng thời đề nghị các ngành chức năng, chính quyền địa phương.
Và lực lượng chữa cháy rừng vẫn phải duy trì lực lượng, phương tiện, đề phòng cháy có thể bùng phát trở lại.
Trong 2 ngày qua, tại xã Diễn Lợi, huyện Diễn Châu đã xảy ra vụ cháy rừng được coi là lớn nhất từ trước đến nay tại địa phương này.
Vụ cháy rừng đã đe dọa trực tiếp đến các khu dân cư gần đó.
Ủy ban nhân dân huyện Diễn Châu và các ngành chức năng đã chuẩn bị sẵn phương án di rời gần 200 hộ dân trong vùng bị ảnh hưởng.
Nhưng rất may là đám cháy đã được khống chế nên việc di rời các hộ dân không phải diễn ra như dự kiến.